Liên quan đến vụ việc hai chiếc xe ô tô đầu kéo đổ chất thải công nghiệp tại khu vực đồi núi.
Thuộc tiểu khu Vũ Yên, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng cho biết đang tập trung điều tra, xác minh và làm rõ vụ việc.
Ngày 23 tháng 8, Công ty Cổ phần Công nghệ Dịch vụ Sinh thái Đông Nam Á đã thuê hai xe đầu kéo.
Đến công ty cổ phần Earthdoor có trụ sở tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình để mua số chất thải công nghiệp.
Và chuyển đến đổ tại tiểu khu Vũ Yên, thị trấn Nông Cống với tổng trọng lượng hơn 60 tấn.
Theo hồ sơ công ty Đông Nam Á cung cấp, đây là chất thải công nghiệp thông thường của công ty cổ phần Eustore.
Phát sinh trong quá trình sản xuất silicon.
Hiện lực lượng chức năng đang lấy mẫu chất thải để phân tích các thành phần.
Làm cơ sở xử lý theo quy định của pháp luật.